Đối tượng lại đi sang quán khác. Trên cơ sở báo cáo tổng hợp các nguồn tin, ban chuyên án đã dựng lên được sơ bộ hành trình của đối tượng trước khi gây án.
Đó là vào tối ngày 4 tháng 12, đối tượng nghỉ tại khách sạn Phương Trang thuộc phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Đến 23 giờ đêm ngày 5 tháng 12, đối tượng có thuê xe taxi từ phường Đông Phong đến phường Đoàn Kết.
Sau đó xuống xe và đi bộ về hướng hiệu vàng Tuấn Tuyền.
Tuy nhiên, hành tung của đối tượng sau khi gây án ra sao vẫn là một câu hỏi lớn đối với bàn chuyên án.
Sáng ngày 7 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã thu thập thêm được một thông tin rất đáng chú ý.
Tại cái khách sạn Tây Bắc thì có một khách nghỉ.
Người ta cũng cung cấp thông tin là đêm ngày mùng 5 tháng 12 năm 2000.
Thì khi mà người ta xe.
Bến xe về khách sạn Tây Bắc.
Thì trên đường đi thì có thấy một trường hợp là.
Mặc quần áo kín mít, đội mũ kín và khoác ba lô đi ở dọc đường.
Thì lái xe taxi cũng có nói là sau khi đưa khách đấy về khách sạn.
Thì sẽ quay lại để đón cái trường hợp khách đấy.
Và cái khách nghỉ thì cũng cung cấp được thông tin là.
Cái xe taxi đó là cái xe Toyota màu trắng.
và cái xe taxi đó là cái xe toyota màu trắng
Chủ lái xe taxi tên là Hải.
Các trinh sát lại tiếp tục sàng lọc và làm rõ danh tính của người lái xe taxi tên là Hải.
Kết quả giả soát cho thấy thông tin về anh Ngô Văn Hải.
Là chủ một xe taxi trên địa bàn thành phố Lai Châu.
Cơ quan điều tra cũng đã thu thập được một số hình ảnh.
Về hoạt động của xe taxi do anh Hải điều khiển vào tối ngày 6 tháng 12.
Đó là tại cây xăng số 2 ở đầu thành phố Lai Châu.
Anh Hải có dừng mua xăng.
Sau đó tháo mào và tem của taxi xuống.
Đồng thời qua công tác vận động quần chúng nhân dân.
Có người dân cung cấp thêm thông tin.
Trong tối ngày 6 tháng 12.
Họ đi xe từ Lào Cai về Lai Châu.
Gặp xe anh Hải đi ngược đường về hướng Lào Cai.
Tổng hợp các nguồn tin trên.
Công an tỉnh Lai Châu đã mời người lái xe lên làm việc.
Anh Hải cung cấp thông tin.
Đối tượng lên taxi từ bệnh viện.
Trong quá trình lên xe.
Đối tượng không bỏ khẩu trang, không bỏ mũ.
Bịt rất kín.
Do đó là bằng tất cả các thủ đoạn.
Có thể là che giấu được cái hình ảnh.
Giọng nói cũng như hành tung của cá nhân.
Khi lên xe, đối tượng không ngồi lên phía trước.
Mà đối tượng ngồi sau ghế lái.
Trong cái quá trình anh Hải đưa đối tượng sang.
Lào Cai thì đối tượng thường xuyên nhìn lên cái gương.
Để nhìn thái độ, sắc thái của anh lái xe.
Khi đặt vấn đề thuê xe.
Người khách này trả một số tiền lớn.
Và đề nghị lái xe đi thật nhanh về Lào Cai.
Trước những dấu hiệu khả nghi.
Và sự trùng khớp về mặt thời gian.
Xảy ra của vụ án.
Ban chuyên án nhận định.
Rất nhiều khả năng đây chính là hung thủ của vụ án.
Vậy sau khi xuống taxi.
Ở ga Lào Cai.
Đối tượng đã đi đâu?
Làm rõ lộ trình tẩu thoát tiếp theo của hắn như thế nào.
Đó là nhiệm vụ đặt ra.
Cho ban chuyên án vào lúc này.
Khi mà thông tin.

Hải đưa đối tượng ra đến.
Trước ga tàu.
Ở Lào Cai thì chúng tôi đã trực tiếp cùng với.
Một đồng chí trinh sát nữa là ra và trích xuất camera.
Cái khó khăn nhất là.
Khi mà ra đến đấy là mất dấu.
Bởi vì tại sao là.
Khi ra đến đấy thì cái cam cam mà quay rõ nhất.
Về cái hướng đi của đối tượng.
Và quay rõ nhất toàn bộ cái.
Ở sân ga thì lại bị hỏng.
Nên là khi mà đến.
Đến ga Lào Cai là hoàn toàn mất dấu.
Một tia sáng vừa hé lộ.
Đã vụt tắt.
Việc mất dấu đối tượng ở ga Lào Cai.
Đẩy chuyên án đi vào bế tắc.
Giữa hàng nghìn những chuyến xe.
Xuôi ngược mỗi ngày.
Hắn đã đi đâu lẩn trốn?
Ở địa điểm nào.
Và để tìm ra câu trả lời thật không dễ dàng.
Vì đây là một vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Nên ngay từ đầu.
Lãnh đạo Bộ Công an đã rất quan tâm.
Và chỉ đạo các cục nghiệp vụ.
Đặc biệt là Cục Cảnh sát Hình sự.
phối hợp chặt chặt với các công an
Với công an Lai Châu trong quá trình phá án.
Trước sự biến mất không dấu vết của thủ phạm.
Cục Cảnh sát hình sự.
Và công an tỉnh Lai Châu đã cử hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Giả soát nhiều đối tượng tình nghi.
Đã từng có tiền án tiền sự.
Có bất minh về tài chính và thời gian.
Vì nhận định đối tượng là người ngoại tỉnh.
Phạm tội một mình.
Nên có bất cứ thông tin gì.
Các cán bộ lại không quản thời gian đêm ngày.
Có khi vào tận các tỉnh miền Trung.
Như là Quảng Nam, Đà Nẵng.
Để xác minh.
Tổng hợp nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Vào ngày 10 tháng 12.
Ban chuyên án đã có được một nguồn tin quý giá.
Đó là nhiều khả năng.
Đối tượng tình nghi đang lẩn trốn.
Tại Nghĩa Lộ, Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Một tổ công tác gồm trinh sát của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Lai Châu.
Và cán bộ cục cảnh sát hình sự.
Ngay lập tức được cử đi Yên Bái.
Để xác minh về đối tượng.
Sau khi phối hợp với công an tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác xác định.
Và đối tượng tình nghi.
Tên là Nguyễn Mạnh Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Có hộ khẩu thường trú ở Kim Liên, Hà Nội.
Nhưng hiện đang tạm trú.
Tại xã Long Phai, huyện Văn Chấn.
Đối tượng làm nghề kinh doanh.
Phung bạt bát đĩa.
MC đám cưới trên địa bàn.
Bán điện thoại di động ở nghĩa lộ.
đối tượng làm nghề kinh doanh
Đối tượng có kinh tế khá giả.
Và nhân thân lai lịch rất tốt ở địa phương.
Nếu nhìn vào cuộc sống bề ngoài.
Dường như giữa Nguyễn Mạnh Hùng.
Và đối tượng tình nghi của vụ trộm.
Có vẻ không hề liên quan đến nhau.
Bởi vậy các trinh sát.
Phải sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đặc biệt là kỹ năng hóa trang tài tình.
Bám sát Hùng.
Nhằm nắm quy luật trong đời sống sinh hoạt.
Và quan hệ xã hội của anh ta.
Sau một thời gian bám sát mọi hoạt động của đối tượng.
Một số điểm bất thường.
Đã bắt đầu nổi lên.
Bám theo đối tượng rất là nhiều.
Mất rất nhiều công sức.
Để bám theo vì chia tổ ra.
Đối tượng hoạt động địa bàn rất rộng.
Đối tượng là.
Người có sự bất minh về kinh tế.
Từ việc ăn chơi.
Tổ chức ăn chơi này.
Và đặc biệt là hay đi vũ trường.
Và một quá trình nữa đó là.
Cứ khoảng một tháng.
Là đối tượng sẽ vắng mặt tại địa phương.
Tầm 5 đến 7 ngày.
Mặc dù là đối tượng có cái thu nhập rất cao.
Từ các hoạt động kinh doanh trên địa bàn.
Tuy nhiên là.
Cái nguồn thu của đối tượng không đủ.
Nguồn chi mà đối tượng ăn chơi trác táng.
Đối tượng có thể tiếp đón bạn bè khắp nơi.
Đến ăn chơi trong một đêm có thể là đến hàng trăm triệu.
Đánh bạc có thể lên 200-300 triệu trong một đêm.
Đấy, và đối tượng cũng đã.
Đổ số tiền cho những cuộc ăn chơi đấy.
Có thể là một tuần lên đến 400-500 triệu.
Căn cứ vào những cái biểu hiện bất thường.
Về thời gian.
Về ăn tiêu của đối tượng.
Cùng với các tài liệu chứng cứ.
Mà ban chuyên án đã thu thập được.
Trong quá trình điều tra.
Từ khi xảy ra vụ án đấy.
Thì chúng tôi cũng đặt cái niềm tin rất cao.
Rằng là Nguyễn Mạnh Hùng.
La là đối tượng chính đã thực hiện cái hành vi.
Trộm cắp tiệm vàng trên địa bàn.
Thành phố Lai Châu.
Sau khi đã thu thập đầy đủ các bằng chứng.
Khẳng định Nguyễn Mạnh Hùng.
Có liên quan trực tiếp đến vụ trộm.
Ở hiệu vàng Tuấn Tuyền.
Ban chuyên án quyết định phá án.
Một kế hoạch được vạch ra tỉ mỉ và chi tiết.
10 giờ sáng ngày 20 tháng 12 năm 2018.
Nguyễn Mạnh Hùng điều khiển xe ô tô từ nhà.
Đến một nhà hàng để tụ tập bạn bè ăn uống.
Ngay sau khi hắn vừa xuất phát.
Tổ công tác đã bám sát.
Hùng trên đường.
Nhất cử nhất động.
Và mọi bước di chuyển của hắn.
Đều nằm trong tầm ngắm của lực lượng chức năng.
Các lực lượng tham gia phá án.
Bao gồm phòng cảnh sát hình sự Lai Châu.
Cục Cảnh sát hình sự và Công an.
Thị xã Nghĩa Lộ, Yên Bái.
Đã phối hợp chặt chẽ với nhau.
Để thông tin chi tiết về hành trình của đối tượng.
Không để lộ bất cứ sơ hở nào.
Khiến đối tượng nghi ngờ.
Sau khi đã tra được tay của Nguyễn Mạnh Hùng vào còng.
Đối tượng ngay lập tức được đưa về Hà Nội.
Để tiến hành công tác điều tra.
Xét hỏi để đấu tranh đối với đối tượng.
Từ đây một thông tin mà không ai có thể ngờ tới.
Đã được phát hiện.
Khi mà đưa về đấu tranh ấy.
Đối tượng này đã xuất trình cho mình cái chứng minh thư.
Là Nguyễn Mạnh Hùng.
Qua công tác.
Tra cứu tôi phối hợp.
Với lực lượng quản lý hành chính.
Chúng tôi đã tiến hành xác minh về cái chứng minh thư đấy.
Là chứng minh thư này là chứng minh thư giả.
Chúng tôi đã làm một cái thông báo.
Gửi đến công an.
Các tỉnh, thành phố.
Gửi kèm theo hình ảnh.
Thì công an.
Thứ nhất là công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã xác định rằng là đối tượng đây là đối tượng Nguyễn Văn Năm.
Và đối tượng này đang hiện tại.
Đang có hai lệnh truy nã.
Với hai lệnh truy nã.
Về tội danh trộm cắp trước đó.
Danh tính và lai lịch thực sự.
Của đối tượng không đẹp đẽ như vỏ bọc.
Bên ngoài mà hắn đã tạo dựng nên.
Ở Yên Bái.
Công tác đấu tranh ban đầu gặp nhiều khó khăn.
Bởi Nguyễn Văn Năm quá tinh danh.
Và xảo quyệt.
Nhất quyết không chịu nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Ở hiệu vàng Tuấn Tuyền.
Thế nhưng bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan điều tra đã thu thập được các bằng chứng.
Về việc ngụy tạo chứng cứ ngoại phạm.
Của Nguyễn Văn Năm.
Để Nguyễn Văn Năm không thể đưa ra.
Bất cứ chiêu trò nào xảo biện cho mình.
Tại cơ quan điều tra.
Nguyễn Văn Năm khai nhận.
vào ngày năm tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Năm lên thành phố Lai Châu.
Tại đây hắn đã thuê xe.
Đi quanh thành phố quan sát.
Và tìm các hiệu vàng có cơ sở.
Để đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Khi đi qua đường Trần Hưng Đạo.
Hắn đã nhắm đến.
Hiệu vàng Tuấn Tuyền.
Khoảng 23 h 45 phút.
Ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Năm chuẩn bị ba lô, tuốc nơ vít.
Cùng một số vật dụng khác.
Đội mũ đeo khẩu trang trả phòng khách sạn.
Và thuê taxi từ phường Đông Phong.
Ra khu vực hiệu vàng Tuấn Tuyền.
Hắn xuống xe cách hiệu vàng 10 mét.
Và đi bộ vào ngõ 132 cạnh hiệu vàng.
Tháo giày bỏ vào ba lô.
Rồi treo lên cột điện.
Đi qua mái tôn cắt nhà kế tiếp.
Đột nhập vào phòng thờ tầng 4.
Của hiệu vàng Tuấn Tuyền.
Sau đó hắn đi thẳng xuống tầng 1.
Vào nơi có các tủ trưng bày.
Vàng và dùng thuốc nâu vít.
Cậy tủ lấy đi gần 300 cây vàng.
Rồi tẩu thoát ra ngoài bằng đường cũ.
Quá trình đấu tranh mở rộng cái chuyên án.
Chúng tôi cũng đã làm rõ được.
Đối tượng đã thực hiện 24 vụ trộm cắp tiệm vàng.
Trên 12 tỉnh, thành phố trên toàn quốc.
Tổng số thiệt hại các vụ trộm cắp vàng.
Đối tượng Nguyễn Văn Long gây ra.
Là trên 50 tỷ đồng.
Thế ngoài ra chúng tôi cũng đã thu thập tài liệu chứng cứ.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Yên Bái.
Bắt và khởi tố thêm hai chủ tiệm vàng.
Trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ.
Để khởi tố về cái hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Như vậy thì ban chuyên án đã kết thúc.
Một cách rất là mỹ mãn.
Để khám phá và đấu tranh thành công chuyên án này.
Những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lai Châu.
Cán bộ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã trải qua rất nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Lúc hụt hẫng vì hy vọng lóe lên đã vụt tắt.
Chuyên án đi vào ngõ cụt.
Khi vui mừng khi nhận được những nguồn tin có giá trị.
Và đặc biệt là cao.
Trào cảm xúc dâng lên.
Khi tra được tay đối tượng vào còng.
Có lẽ đó là rất nhiều kỷ niệm sâu sắc.
Đáng nhớ trong cuộc đời làm nghề.
của những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh lai châu